Công an tp Huế cũng vừa kiểm tra cơ sở kinh doanh làm giá đỗ tại địa chỉ 5/2 Hồ Xuân Hương.
Phường Phú Hiệp, tp Huế, do ông Trần Công Thành làm chủ.
Qua đó đã phát hiện cơ sở này đã dùng một hóa chất lạ giúp giá đỗ nhanh sinh trưởng.
Qua kiểm tra, lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường công an thành phố Huế phát hiện 60 bao đậu xanh.
Mỗi bao có trọng lượng 50 kg và 200 gói hóa chất, mỗi gói chứa 20 ống dạng nước sử dụng để làm giá đỗ.
Trên mỗi bao đậu xanh và các gói hóa chất đều có nhãn mác ghi chữ Trung Quốc.
Ngoài ra có 44 thùng hàng đang ủ giá đỗ chờ xuất ra thị trường.
Ông Trần Công Thành khai nhận mỗi thùng hàng được trộn 10 kg đậu xanh và khoảng 20 lít nước pha với hai ống hóa chất sẽ cho ra khoảng 60 đến 70 kg giá đỗ.
Số hàng hóa trên do ông mua trôi nổi trên thị trường.
Mỗi ngày cơ sở này xuất ra chợ đầu mối Phú Hậu khoảng 500 kg giá đỗ sinh trưởng nhờ hóa chất.
Công an tp Huế đã lập biên bản tạm giữ, niêm phong toàn bộ số hàng hóa nói trên và lấy mẫu phối hợp với đơn vị chức năng kiểm nghiệm vệ sinh an toàn thực phẩm để xử lý theo quy định.